Còn tại Bắc Cạn, vào khoảng 3 giờ sáng ngày bảy tháng 7, đối tượng Vũ Ngọc Dương sinh năm 1991.
Trú tại tổ 8 phường Minh Khai, thành phố Bắc Kạn, đã đột nhập vào Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản đã bị bắt giữ.
Khi đối tượng Dương đang móc trộm ví và điện thoại của một bệnh nhân đang điều trị tại khoa lây.
Thì bị người này phát hiện và chi hô.
Ngay lúc đó, đồng chí Nguyễn Quốc Hưng, Trần Hồng Thái, Hoàng Anh Văn là cán bộ của trại tạm giam.
Công an tỉnh Bắc Cạn đang làm nhiệm vụ tại khu vực trên đã đuổi bắt và không chế được đối tượng Dương.
Cùng toàn bộ tăng vật mà hắn vừa trộm được gồm hai điện thoại di động, 1.400.000 đồng, một thẻ ATM.
Vũ Ngọc Dương là đối tượng đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản và vừa mới ra tù vào cuối năm 2014.
Hiện công an tp Bắc Kạn đã ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Dương và đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.